Sau hơn một tuần tranh tài sôi động, tối qua tại quảng trường công viên Biển Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã diễn ra lễ bế mạc Đại hội Thể thao bãi biển châu Á lần thứ 5.
Đoàn thể thao Việt Nam đã để lại nhiều ấn tượng khi có một kỳ đại hội thành công ngoài mong đợi.
Giành vị trí thứ nhất trên bảng tổng sắp huy chương với 52 huy chương vàng, 44 huy chương bạc, 43 huy chương đồng.
Bỏ xa đoàn xếp thứ nhì là Thái Lan 4 huy chương vàng.
Đây là kỳ đại hội thể thao bãi biển châu Á thành công nhất trong lịch sử của thể thao Việt Nam.
Như vậy đến thời điểm này, thể thao Việt Nam đã thành công từ Olympic, Paralympic và giờ đây là ABG 5.
Thể thao Việt Nam đều đã để lại dấu ấn trong lòng người hâm mộ trong và ngoài nước.